Công an tỉnh Cà Mau vừa triệt xóa và bắt quả tang 29 đối tượng đang đá gà ăn tiền.
Được tổ chức tại khu đất trống thuộc ấp 12B, xã Khánh Bình Đông, huyện Trần Văn Thời.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ 18 con gà, 6 cặp cựa, 17 xe máy.
19 điện thoại di động cùng số tiền trên 18 triệu đồng.
Được biết trường gà trên thành lập trong một thời gian dài.
Công an xã cũng đã 2 đến 3 lần bắt nhiều quả tang với các đối tượng đến trường gà sát phạt ăn tiền.
Nhưng do địa hình phức tạp nên không triệt xóa rứt điểm được.